Chiều nay, Bộ Công an và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam ký quy chế phối hợp trong giai đoạn mới.
Trên cơ sở đó thống nhất thời gian tới, hai cơ quan sẽ tập trung củng cố xây dựng.
Và nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kịp thời khen thưởng biểu dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống tội phạm, phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong lĩnh vực lao động công đoàn.
Chủ trì buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Qua 5 năm triển khai thực hiện quy chế phối hợp số 03 giữa Bộ Công an và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Công tác phối hợp thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội giữa lực lượng công an và các cấp công đoàn.
Đã đạt nhiều kết quả quan trọng, tạo chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, tinh thần.
Trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ, công chức, viên chức, người lao động trong công tác phối hợp.
Thường xuyên phối hợp, trao đổi thông tin, đề xuất chính quyền, cơ quan chức năng kịp thời giải quyết.
Các vụ việc tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể, những vấn đề khó khăn, vướng mắc của doanh nghiệp.
Công nhân lao động, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, làm tốt công tác phòng ngừa.
Đấu tranh các hành vi vi phạm trong lĩnh vực lao động, công đoàn.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, việc ký kết quy chế phối hợp mới giữa hai cơ quan với các quy định cụ thể.
Toàn diện sẽ tạo cơ sở pháp lý quan trọng để Bộ Công an và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả hơn trong thời gian tới, đặc biệt là trong xây dựng chính sách pháp luật.
và nâng cao uy tín của lực lượng công an nhân dân, của tổ chức công đoàn Việt Nam.
Phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, triển khai phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tạo môi trường an toàn, lành mạnh để công nhân, viên chức, lao động yên tâm lao động, sản xuất.
Ứng dụng dữ liệu dân cư, căn cước công dân, định danh và xác thực điện tử vào công tác chuyển đổi số.
Của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện, tập huấn nghiệp vụ chuyên ngành.
Cho cán bộ công an và công đoàn các cấp, công tác trao đổi, cung cấp thông tin, tăng cường đoàn kết, gắn bó.
Để cùng thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó cho lực lượng Công an Nhân dân và Công đoàn Việt Nam.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an đã trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho các cá nhân thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Đình Khang, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cũng trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp xây dựng tổ chức công đoàn.
Cho các cá nhân có thành tích xuất sắc của Bộ Công an.